Sáng nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự và chủ trì lễ trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng và kỷ niệm chương vì sự nghiệp kiểm tra của Đảng cho 21 cán bộ Văn phòng Quốc hội.
Thay mặt cho các đảng viên được nhận huy hiệu Đảng và kỷ niệm chương, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội bày tỏ niềm vinh dự và tự hào khi được đón nhận phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước trao tặng, đồng thời xin hứa sẽ tiếp tục phấn đấu, rèn luyện phẩm chất đạo đức để xứng đáng là tấm gương sáng cho các thế hệ noi theo.
Đánh giá cao quá trình phấn đấu của các đảng viên, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, các đồng chí được trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng và kỷ niệm chương vì sự nghiệp kiểm tra của Đảng đều là những đồng chí đã trải qua nhiều môi trường công tác, dày dặn kinh nghiệm, được giao đảm nhiệm các nhiệm vụ và trọng trách khác nhau.

Ông Ivan Rogers đã bất ngờ từ chức chỉ vài tháng trước khi Thủ tướng Anh Theresa May khởi động tiến trình đàm phán chính thức rời khỏi EU. Ông Ivan Rogers được bổ nhiệm chức đại sứ Anh tại châu Âu năm 2013 và là nhân vật được cho là sẽ có vai trò quan trọng trong các cuộc đàm phán Brexit sẽ bắt đầu vào cuối tháng 3 năm 2000.
Lý do dẫn tới quyết định từ chức này hiện chưa được công bố.
Theo tuyên bố của Thủ tướng Anh Theresa May, tiến trình đàm phán chính thức việc Anh ra khỏi EU sẽ được bắt đầu trước cuối tháng 3 năm 2020.
Một thỏa thuận về Brexit cần phải hoàn tất vào tháng 10 năm 2018 để được thông qua tại Nghị viện châu Âu sau đó.
Tuy nhiên, giới phân tích cho rằng.
Các cuộc thương lượng cho tiến trình Brexit sẽ rất phức tạp, rắc rối và quá trình thương lượng 2 năm sẽ là không đủ.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, gần 2 tháng sau cuộc tổng tuyển cử.
Quốc hội lưỡng viện của Mỹ do Đảng Cộng hòa kiểm soát đã họp phiên khai mạc.
Với nội dung chính là làm lễ tuyên thệ nhậm chức cho các nghị sĩ mới đắc cử.
Bầu lại các chức danh chủ chốt và đề ra chương trình nghị sự trong thời gian tới.
Trong phiên họp đầu tiên của Hạ viện khóa mới, với 239 phiếu thuận và 189 phiếu chống.
Hạ nghị sĩ Cộng hòa Paul Ryan, 46 tuổi, đã được bầu lại làm Chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Và sẽ tiếp tục lãnh đạo Hạ viện nước này trong vòng 2 năm tới.
Cùng ngày, Chủ tịch Thượng viện Mỹ Joe Biden cũng đã chủ trì lễ tuyên thệ nhậm chức.
Cho các thượng nghị sĩ mới trúng cử trong phiên họp đầu tiên của Thượng viện khóa 115.
Dự kiến, ngay sau lễ nhậm chức của Tổng thống đắc cử vào ngày 20 tháng 1 tới.
Quốc hội khóa 115 sẽ bắt tay vào một chương trình nghị sự bận rộn với các vấn đề nóng.
Như chương trình chăm sóc sức khỏe giá rẻ Obamacare, các sắc lệnh mà phe Cộng hòa cho rằng đã.
Lạm dụng dưới thời Tổng thống Barack Obama và nghi vấn Nga can dự vào cuộc bầu cử Mỹ.
Nhiều khu vực ở Trung Quốc đang phải trải qua đợt sương mù dày đặc kể từ ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Khiến giao thông hỗn loạn.
Trung tâm Khí tượng học Quốc gia của Trung Quốc vừa phải ban bố cảnh báo tình trạng đỏ.
Về ô nhiễm không khí nặng do sương mù dày đặc ở một số khu vực miền Bắc, miền Đông và miền Trung nước này.
Theo giới chức thành phố Thạch Gia Trang.
Tính đến 16 giờ 30 phút theo giờ địa phương.
Đã có 164 chuyến bay đến và đi ở sân bay Thạch Gia Trang, thủ phủ tỉnh Hà Bắc, miền Bắc Trung Quốc bị hủy.
Trong khi đó, 4 chuyến bay đã buộc phải hạ cánh xuống sân bay khác và 23 chuyến bay bị hoãn do tầm nhìn hạn chế.
Sương mù dày đặc cũng khiến nhiều khu vực trên 6 tuyến đường cao tốc ở thủ đô Bắc Kinh bị đóng cửa vào sáng ngày 3 tháng 1.
Ngày đầu tiên đi làm sau kỳ nghỉ đón năm mới.
Tại tỉnh Sơn Đông, phía đông Trung Quốc, 80 chuyến bay đã bị hoãn hoặc hủy tại sân bay ở thủ phủ Tế Nam.
Trong khi đó, khoảng 180 chuyến bay đã bị hủy trong hơn 2 ngày qua tại tỉnh lân cận Hà Nam.
với tầm nhìn giảm xuống chỉ còn 10 mét vào sáng ngày 3 tháng 1.
Cơ quan khảo sát địa chất của Mỹ cho biết cảnh báo sóng thần hiện đã được dỡ bỏ.
Sau khi một trận động đất mạnh 7,2 độ Richter đã xảy ra ở ngoài khơi Fiji.
Không có thông tin về thương vong hay thiệt hại sau trận động đất.
Trận động đất xảy ra vào lúc 10 giờ 52 phút sáng nay theo giờ địa phương.
Tức là 4 giờ 52 phút theo giờ Hà Nội.
Theo USGS, tâm chấn nằm ở độ sâu 15 km và cách thủ đô Suva của Fiji 283 km về phía tây nam.
Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương ban đầu cảnh báo các đợt sóng thần cao khoảng 1 m.
Có thể xuất hiện trong phạm vi 300 km tính từ tâm chấn.
Trong khi đó, cơ quan địa chất Australia dự báo trận động đất chỉ có khả năng gây thiệt hại.
Trong bán kính 110 km tính từ tâm chấn.
Fiji nằm trên vành đai lửa của Thái Bình Dương.
Khu vực thường xuyên xảy ra các trận động đất và núi lửa phun trào.
Trước đó ngày 2 tháng 1, một trận động đất mạnh 6,3 Richter đã xảy ra tại phía nam Fiji.
Thưa quý vị, sau nhiều năm xây dựng, hãng Apple dự kiến trụ sở số 2 của hãng này sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Với kinh phí ước tính lên đến 5 tỷ đô la Mỹ, đây là khu văn phòng đắt giá thứ 5 thế giới và được nhiều người cho là độc đáo nhất.
Với kiến trúc 4 tầng hình vòng tròn tại Cupertino, bang California của Mỹ.
Nhìn từ xa, tòa nhà trụ sở số 2 của gã khổng lồ Apple nhìn giống như một đĩa bay vũ trụ khổng lồ.
Với diện tích ngang với 100 sân bóng đá, quy mô của nó còn vượt qua cả mặt bằng của Lầu Năm Góc tại Washington.
Bao phủ tòa nhà chính là những tấm kính và pin năng lượng mặt trời dạng cong.
Đây là một trong những tòa nhà lớn nhất dùng toàn bộ năng lượng tái tạo như nhiên liệu sinh học và điện mặt trời.
Apple đã bố trí khoảng 1.000 chiếc xe đạp phục vụ cho việc đi lại của hàng nghìn nhân viên.
Đây cũng là một không gian xanh với hơn 7.000 cây cối bao quanh tòa nhà chính.
Cung hội nghị 1.000 chỗ, phòng tập thể dục quy mô lớn và trung tâm nghiên cứu.
Apple cũng sẽ mở ra trung tâm tham quan cho phép người xem quan sát toàn cảnh trụ sở khổng lồ này.
Thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.